Thưa quý vị, những ngày qua, mặc dù bị khoanh vùng cách ly để kiểm soát và ngăn chặn dịch bệnh COVID-19.
Tuy nhiên, cuộc sống của người dân xã Sơn Lôi, huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc vẫn diễn ra bình thường.
Có khác chăng là bà con đã biết cẩn trọng hơn trong việc phòng bệnh.
Nhưng người dân ở đây vẫn không quá hoang mang, lo lắng hay sợ hãi.
Chính quyền địa phương cùng các ngành chức năng dù tăng cường kiểm soát dịch bệnh.
Nhưng vẫn cố gắng không làm xáo trộn, ảnh hưởng lớn đến cuộc sống của người dân.
Vĩnh Phúc đã và đang thực hiện tốt nhiều biện pháp nhằm đẩy lùi dịch bệnh.
Theo đúng quy định của Bộ Y tế, kiên quyết không để dịch lây lan.
Xã Sơn Lôi, huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Hai chốt kiểm soát bao gồm các lực lượng công an, quân đội, nhân viên y tế.
Luôn túc trực 24 trên 24 giờ để kiểm soát người dân ra vào.
Nhịp sống như bao ngày trên những con đường làng giản dị, yên bình và không quá nhộn nhịp. Hôm nay thì chúng tôi vẫn bán hàng, thì người dân đến đây thì vẫn mua bán vẫn rất là đông và vẫn bình thường, diễn ra bình thường. Nhưng mà trước khi bán hàng hoặc chúng tôi bất cứ làm việc gì là chúng tôi rửa tay bằng xà phòng và đeo khẩu trang.
Những chiếc biển như thế này không hiếm gặp tại các cửa hàng thuốc trên địa bàn xã Sơn Lôi.
Thay vì nâng giá bán, khẩu trang tại đây được phát miễn phí.
Người dân còn được hướng dẫn cách đeo và sát khuẩn.
Tại các nhà văn hóa thôn, việc tuyên truyền phòng chống dịch cũng được các tri bộ đẩy mạnh.
Cả làng, cả xã đoàn kết, chung tay, chưa khi nào kỹ năng, ý thức phòng chống dịch được đẩy mạnh như lúc này.
Tôi cũng nhắc nhở anh em người nhà là hạn chế tập trung nơi đông người, ra đường thì phải đeo khẩu trang.
Và rửa tay bằng xà phòng trước khi đi hay là đi chợ, đi mua sắm, vệ sinh nhà cửa sạch sẽ.
Riêng nhu yếu phẩm thì sau khi có chủ trương của huyện thì xã đã tiến hành rà soát các cái đại lý, các cái hàng thiết yếu trong xã.
Hiện nay chúng tôi có 5 cái cửa hàng cung cấp và các cái chủ cũng giết mổ trực tiếp là thịt lợn, còn rau của Sơn Lôi thì tương đối cung cấp đầy đủ.
Vĩnh Phúc đã và đang thực hiện nhiều biện pháp đẩy lùi dịch bệnh, trong đó tập trung vào việc kiểm soát các trường hợp nhiễm bệnh hoặc có nguy cơ nhiễm bệnh.
Tập trung tuyên truyền, nâng cao ý thức của người dân về vệ sinh môi trường, tiêu độc khử trùng khu vực đường làng ngõ xóm và các nơi công cộng.
Bộ Y tế đã tăng cường hỗ trợ Vĩnh Phúc về cả cơ sở vật chất lẫn chuyên môn trong việc giám sát, điều trị và phòng dịch.
Hàng trăm y bác sĩ được cử xuống Vĩnh Phúc để hỗ trợ y tế cơ sở kiên quyết dập dịch.
Sau khi khoanh vùng và kiểm soát người ra vào xã Sơn Lôi, Bộ Y tế đã thành lập nhanh tổ công tác tại đây để hướng dẫn, phát hiện và cách ly những người nghi nhiễm.
Covid-19. Ngoài phương châm 4 tại chỗ, các chuyên gia nhấn mạnh là cần vận động để người dân hiểu và làm theo hướng dẫn.
Đo nhiệt độ những người ra vào xã Sơn Lôi.
Khử khuẩn toàn bộ xe ra vào tại đây.
Ngoài các chốt đặt tại những điểm ra vào xã Sơn Lôi, tổ công tác bao gồm các chuyên gia của Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương, Bệnh viện Nhi Trung ương, Cục Y tế Dự phòng, Cục Quản lý Môi trường Y tế đã chia thành các nhóm.
Dự phòng, môi trường và điều trị hướng dẫn.

Các cán bộ được cử một ngày hai lần đến theo dõi các dấu hiệu ốm, sốt ho, gai người.
Giám sát, phát hiện sớm những cái trường hợp mà có thể là nghi ngờ đầu tiên cũng như các cái trường hợp mà có nguy cơ bị nhiễm bệnh là tiến hành cách ly ngay.
Bởi biện pháp đó chính là cô lập nguồn lây để không lây lan ra bên ngoài, không lây lan ra cho người khác, đó là một cái biện pháp rất là quan trọng.
Và đồng thời cách ly đó cũng chính là để mà điều trị sớm và đặc biệt là trong gia đình là chủ yếu là hướng dẫn cho người dân biết cái cách tự vệ sinh trong gia đình.
Bởi biện pháp ở đây là vệ sinh trong gia đình chủ yếu là cái biện pháp mà dùng các cái chất tẩy rửa thông thường lau thôi, ai cũng có thể làm được.
Theo thống kê, hiện có 102 người cách ly tập trung tại trường quân sự tỉnh, cách ly tại hộ gia đình 131 người, cách ly tại phòng khám đa khoa Quang Hà 37 người.
Tại đây luôn có hai xe cấp cứu trực vận chuyển những trường hợp khi cần chuyển viện, một xe chuyên vận chuyển những ca nghi ngờ.
Chúng tôi sẽ tiếp tục hướng dẫn tập huấn, kiểm tra giám sát công tác cách ly ở tại Bệnh viện Đa khoa Phúc Yên.
Làm nơi là cái nơi mà sẽ điều trị bệnh nhân nghi nhiễm trong trường hợp phòng khám đa khoa Quang Hà.
Không còn chỗ thì sẽ bố trí tiếp ở Phú Yên.
Thứ hai là những trường hợp mà có nguy cơ cao, tức là tiếp xúc gần mà trong gia đình với những người đã dương tính với bệnh nhân thì cũng sẽ được cách ly tại đây.
Cái vùng cách ly tập trung đó thì chúng tôi vẫn tiến hành kiểm soát và cách ly theo ba lớp.
Thứ nhất là cái lớp những cái nhóm những người mà tiếp xúc với người bệnh thì vẫn được cách ly một cách tuyệt đối. Thế còn những người mà đã bị nhiễm bệnh thì đương nhiên là phải đưa đi rồi. Thế còn những người tiếp xúc trực tiếp thì vẫn bị cách ly ở trong đó.
Cái nhóm thứ hai là nhóm những người mà tiếp xúc gián tiếp thì cũng bị cách ly tại gia đình.
Ngoài Sơn Lôi, huyện Bình Xuyên, còn ba xã Quất Lưu, Gia Khánh, Thiện Kế cũng có ca dương tính.
Những xã này đã được giả soát và cách ly các trường hợp tiếp xúc gần.
Các chuyên gia nhấn mạnh, quan trọng là cần tuyên truyền để người dân không quá hoang mang nhưng cũng không được chủ quan trong việc phòng dịch.